Sáng nay 11 tháng 10 tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp với Thanh tra Chính phủ, Bộ Tư pháp, Liên đoàn Luật sư Việt Nam, Hội Luật gia Việt Nam tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm thực hiện các chương trình phối hợp về tiếp công dân, giải quyết đơn thư khiếu nại, tố cáo, giám sát nâng cao hiệu quả giải quyết khiếu nại tố cáo ở cơ sở.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã dự và phát biểu tại hội nghị.
Sau hơn 5 năm triển khai chương trình phối hợp giữa các cơ quan đã góp phần làm giảm tình trạng khiếu nại, tố cáo vượt cấp, phức tạp, đông người, góp phần ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Qua giám sát đã cho thấy, nơi nào chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể quan tâm tới đối thoại với người dân, tạo đồng thuận trong thực hiện chủ trương chính sách, thì nơi đó ít có khiếu kiện.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các cơ quan phối hợp cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến chính sách pháp luật, phối hợp chặt.
Chẽ trong xử lý và giải quyết mâu thuẫn, tranh chấp, tránh tình trạng khiếu nại, khiếu kiện vượt cấp, tăng cường giám sát thường xuyên, có trọng tâm, nhất là những vấn đề bức xúc trong xã hội, đặc biệt là chọn các vụ việc khiếu nại tố cáo có tổ chức, kéo dài ở địa phương để tiến hành giám sát.